Tiếp nối thành công của Diễn đàn Trí thức trẻ Việt Nam toàn cầu lần thứ nhất năm 2018, Diễn đàn Trí thức trẻ Việt Nam toàn cầu lần thứ hai năm 2019 với chủ đề Trí thức trẻ Việt Nam vì mục tiêu phát triển bền vững đất nước sẽ được tổ chức tại thủ đô Hà Nội từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 11 năm 2019.
Diễn đàn được tổ chức nhằm mục đích tiếp tục củng cố mạng lưới trí thức trẻ Việt Nam toàn cầu để các trí thức trẻ đang học tập, sinh sống và làm việc ở trong và ngoài nước thảo luận về tầm nhìn, sứ mệnh, vai trò và khả năng đóng góp của đội ngũ trí thức trẻ người Việt trong công cuộc kiến thiết và phát triển đất nước.
Đồng thời đề xuất các cơ chế phát huy người tài một cách thiết thực, hiệu quả nhằm khuyến khích trí thức trẻ người Việt chủ động, nỗ lực cống hiến, đóng góp cho sự nghiệp đổi mới sáng tạo của đất nước.
Đề xuất các sáng kiến, giải pháp, đóng góp cho Đảng, Nhà nước trong quá trình thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững đất nước, tạo kênh tham vấn để chính phủ và các cơ quan chức năng đặt hàng trí thức trẻ về các vấn đề cần thiết cho sự phát triển của đất nước.
Đây cũng là hoạt động thiết thực, cụ thể của lực lượng trí thức trẻ Việt Nam, đóng góp các nội dung trong quá trình xây dựng các văn kiện chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.